Liên quan đến vụ việc hơn 660 học sinh bán trú trường iSchool Nha Trang ngộ độc thực phẩm.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về an toàn thực phẩm.
Để hoạt động xác minh điều tra thu thập chứng cứ tài liệu đảm bảo khách quan toàn diện.
Đảm bảo xử lý đúng người, đúng tội, đúng pháp luật, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã có văn bản đề nghị Sở Y tế Khánh Hòa chỉ đạo các cơ sở y tế rà soát, tổng hợp số liệu học sinh.
Trường iSchool Nha Trang đến khám điều trị do ngộ độc thực phẩm.
Ngoài ra, những cơ sở nào đã và đang tiếp nhận điều trị bệnh nhân liên quan vụ việc nêu trên?
Cần phải thông báo cho cơ quan điều tra.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa còn yêu cầu các cơ sở y tế.
Phải lưu giữ, bảo đảm, bảo quản hồ sơ bệnh án, mẫu máu của bệnh nhân.
Để cung cấp phục vụ công tác điều tra khi có yêu cầu.
Trước đó, cơ quan chức năng đã xác định nguyên nhân gây ngộ độc là do nhiễm trùng.
Nhiễm độc thức ăn do vi khuẩn Salmonella.
Tại thị trấn Phố Mới, công an huyện Quế Võ phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bắc Ninh đã bắt quả tang Nguyễn Tiến Thành, 30 tuổi.
Ở tỉnh Phú Thọ đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ trên 420 gam ma túy tổng hợp.
Tiến hành khám xét phòng trọ của Thành ở thành phố Hà Nội.
Công an huyện Quế Võ thu giữ hơn 0,8 gam ma túy tổng hợp và nhiều tang vật có liên quan.
Bước đầu đấu tranh, Thành khai nhận đã mua số ma túy trên của một đối tượng không quen biết.
Ở thành phố Hà Nội, sau đó mang về huyện Quế Võ để bán lại kiếm lời.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự.
Trước, trong và sau Tết Quý Mão 2023.
Vào ngày hôm qua, Công an huyện Văn Bàn.
Tỉnh Lào Cai đã triệt phá thành công chuyên án, bắt quả tang một đối tượng.
Có hành vi tàng trữ thuốc nổ đen, cyanua, kíp nổ và khối lượng lớn tiền chất thuốc nổ công nghiệp.
Sau nhiều ngày đêm trinh sát kiểm tra nhà kho của đối tượng Vũ Thị Thủy ở xã Minh Lương.
Tổ công tác phát hiện trong nhà kho có 34 bao tải có tổng khối lượng 1.350 kg.
Có chứa nhiều hạt nhỏ màu trắng là tiền chất thuốc nổ công nghiệp.
Trong năm bao tải có tổng khối lượng 218 kg viên nén màu trắng.
Đối tượng Thủy khai nhận.
Đó là cyanur, 28,3 kg thuốc nổ đen, 58 ống hình trụ có dây dẫn.
Đối tượng khai là kiếp nổ.
Thủy còn khai nhận toàn bộ số thuốc trên là của mình và cất giấu nhằm mục đích bán kiếm lời.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp với Công an thành phố Đồng Hới.
Và các đơn vị nghiệp vụ vừa đấu tranh thành công giai đoạn 2 của chuyên án ma túy.
Bắt hai đối tượng, thu giữ khoảng 9,5 kg ma túy tổng hợp.
Trước đó, Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ đấu tranh thành công giai đoạn 1.
Chuyên án 119A bắt ba đối tượng có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ khoảng 13 kg ma túy tổng hợp dạng ketamin, một xe ô tô, hai xe mô tô, 7 điện thoại di động.
Và hơn 182 triệu đồng, 13 triệu 750 nghìn kíp Lào.
Qua đấu tranh mở rộng, vào chiều ngày hôm qua tại số nhà 311 đường Trần Hưng Đạo.
Phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới, lực lượng chuyên án đã bắt.
Quả tang Phạm Thị Quỳnh Trang đang tàng trữ ma túy, thu giữ 8 kg ma túy tổng hợp loại ketamin.
Viên ma túy tổng hợp tương đương với khoảng 1,5 kg.
Mở rộng, ban chuyên án cũng đã bắt thêm đối tượng Phạm Văn Duẩn là bố ruột của đối tượng Trang.
Phát hiện một đường dây có dấu hiệu mua bán vận chuyển trái phép thẩm lậu từ nước ngoài.
Ma túy vào nước ngoài tiêu thụ tại một số địa bàn của tỉnh Lào Cai.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về.
Ma túy đã chia thành nhiều mũi áp sát, vây bắt thành công đối tượng Lưu Thị Bỉ.
Trú tại xã Xín Chén, huyện Simacai có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khi Mỹ đang điều khiển xe mô tô di chuyển trên địa bàn thôn Chu Liễn Trải, xã Quan Hồ Thần.
Huyện Simacai thì bị tổ công tác thu giữ 4 kg ma túy đã được hút chân không.
Và ngụy trang trong túi trà có in chữ nước ngoài.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Lưu Thị Mỹ khai nhận Mỹ mua số ma túy đá trên.
Cùng một người Lào qua mạng xã hội với giá 380 triệu đồng.
Sau khi nhận hàng, Mỹ cất giấu số ma túy và đi tìm khách mua.
Dự định sẽ bán với giá là 400 triệu đồng để kiếm lời.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang cho biết vừa triệt xóa thành công một sòng bạc.
Với 10 đối tượng, tăng vật thu giữ là hơn 100 triệu đồng.
Cụ thể là vào khoảng 22 giờ đêm ngày 22 tháng 11, Công an huyện Châu Thành đã.
Ngờ ập vào bắt quả tang nhóm đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức.
Lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại khu vực thuộc tổ 6 ấp Hòa Phú 4, thị trấn An Châu.
Lợi dụng địa hình phức tạp, nhiều đối tượng đã tháo chạy theo nhiều hướng.
Tuy nhiên, 10 đối tượng có liên quan đến hành vi lắc tài xỉu ăn tiền.
Đã bị các mũi công tác tạm giữ.
Công an thu giữ thêm 10 điện thoại di động, 18 xe mô tô và hơn.
Thưa quý vị, dù đã ra về sau khi xảy ra mâu thuẫn nhưng hai đối tượng lại rủ nhau quay lại.
Để chém nhóm đối phương.
Với hành vi cố ý gây thương tích thì Nhan Gia Bảo, Lê Vũ Minh Hoàng và Đinh Hoàng Long Bảo.
Đều trú tại thành phố Nha Trang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa bắt tạm giam.
Vào tối ngày 5 tháng 9, ba đối tượng ngồi uống cà phê tại quán ở khu đô thị Vĩnh Điểm Trung.
Xã Vĩnh Hiệp thì xảy ra mâu thuẫn với một cặp nam nữ tại quán.
Trên đường về nhà, Gia Bảo rủ Long Bảo quay lại quán để đánh cặp nam nữ đó.
Các đối tượng mang theo hai cây dao xông đến chém nhiều nhát vào người của nạn nhân.
Sau đó bỏ chạy về phía của Hoàng đang chờ sẵn để tẩu thoát.
Hai nạn nhân bị nhiều vết thương ở tay chân và đã được đưa đến bệnh viện để cấp cứu.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an về triển khai kế hoạch chuyên đề phòng ngừa đấu tranh.
Với tội phạm liên quan đến cờ bạc, cá độ bóng đá trong dịp World Cup.
2022, Cục Cảnh sát Hình sự, cơ quan thường trú tại tp Hồ Chí Minh vừa triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá trên mạng internet, bắt giữ 14 đối tượng và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Trong hai ngày 21 và 22 tháng 11, Cục Cảnh sát Hình sự, cơ quan thường trú tại tp hcm.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và công an các địa phương tiến hành khám xét khẩn cấp.
Bốn địa điểm của các đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trên địa bàn tp Hcm và tỉnh Đồng Nai.
Đây là đường dây do các đối tượng người Việt Nam cầm đầu, đặt máy chủ tại Campuchia tổ chức.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh lân cận với hình thức đánh bạc truyền thống, tín chấp và tham gia cá cược bóng đá.
Trên các trang web cá cược như bóng88.com, agbóng88.com với số tiền đặt cược lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Việc triệt phá đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc cho thấy sự chủ động nhận diện từ sớm, từ xa.
Kịp thời ngăn chặn những hệ lụy khôn lường, nhất là trong thời gian diễn ra World Cup 2022 của các đơn vị nghiệp vụ.
Bộ Công an khuyến cáo người dân không tham gia các hoạt động cờ bạc, nhất là cá độ bóng đá qua mạng.
Cơ quan chức năng sẽ chủ động phát hiện, đấu tranh triệt xóa các tụ điểm, đường dây cờ bạc, cá độ bóng đá.
Phối hợp với các ngành tư pháp đưa ra truy tố xét xử nghiêm minh.
Liên quan đến phiên xét xử vụ buôn lậu 200 triệu lít xăng vào sáng nay.
Hội đồng xét xử Tòa nhân dân tỉnh Đồng Nai đã cho 13 bị cáo nhóm đầu tiên nói lời sau cùng.
Tại tòa, các bị cáo Phan Thanh Hữu, Đào Ngọc Viễn nói lời sau cùng.
Từ khi bị bắt tạm giam cho đến khi quá trình điều tra xét xử, các bị cáo cảm thấy rất hối hận về hành vi của mình.
Chỉ vì ham lợi nhuận mà dẫn đến vi phạm pháp luật, đặc biệt là không chỉ riêng mình mà còn kéo theo cả người thân vào vòng lao lý.
Các bị cáo đều bày tỏ sự ăn năn hối cải.
Mong hội đồng xét xử xem xét cho hưởng chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước để sớm được trở về đoàn tụ với gia đình.
Một bị cáo còn lại trong nhóm đầu cũng đã nói lời sau cùng với việc bày tỏ sự ăn năn hối lỗi về những hành vi phạm tội của mình.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Văn Chiết ở thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh khởi tố bắt tạm giam để xử lý.
Chiết nguyên là nhân viên của một ngân hàng ở thành phố Quảng Ngãi đã lợi dụng tín nhiệm đưa ra nhiều thông tin gian dối như đáo hạn ngân hàng để bị hại đưa tiền cho mình vay rồi chiếm đoạt.
Với thủ đoạn trên, Chiết đã chiếm đoạt của các bị hại hơn 10 tỷ đồng.
Được biết, hiện vẫn còn nhiều nạn nhân của thủ đoạn lừa đảo trên nhưng chưa trình báo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đề nghị những ai là bị hại liên hệ cung cấp tài liệu chứng cứ cho cơ quan công an tỉnh để được hỗ trợ giải quyết.

cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh